Qua 4 đợt dịch bệnh COVID-19 thì tỉnh Quảng Nam đã và đang chịu những ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là trong đợt dịch lần thứ tư này.
Tuy nhiên, tại huyện vùng cao Đông Giang trải qua 4 đợt dịch, đến nay vẫn chưa ghi nhận ca F0 nào.
Đây được xem là vùng xanh an toàn tại tỉnh Quảng Nam trước làn sóng đại dịch COVID-19.
Và góp phần vào kết quả chung đó có sự đóng góp thầm lặng của lực lượng công an ngày đêm căng mình chống dịch.
Thời gian qua, nhất là khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng có diễn biến phức tạp.
Tại chốt Dốc Kiền, xã Ba, tiếp giáp với huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cùng với các lực lượng khác, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Giang vẫn ngày ngày bám chốt.
Kiểm soát chặt lượng người và phương tiện đi vào địa bàn huyện.
Đây là lá chắn đầu tiên trong công tác phòng chống dịch tại huyện Đông Giang.
Để kiểm soát chặt lượng người và phương tiện đến huyện Đông Giang phục vụ công tác phòng chống dịch.
Các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt tổ chức chia ca làm việc liên tục 24 trên 24 giờ.
Dù nhiệm vụ tuyến đầu rất vất vả với tình hình mưa nắng thất thường của vùng cao và cả nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Xong, lực lượng công an cũng như các lực lượng khác làm nhiệm vụ tại chốt đều luôn nỗ lực kiểm soát tốt tình hình.
Nhằm không để dịch bệnh lây lan vào địa bàn.
Đối với những công dân trở về từ vùng dịch thì cán bộ chiến sĩ sẽ yêu cầu người dân thực hiện đúng có quy định về khoảng cách.
Sau đó để cho người dân thực hiện việc khai báo y tế, sát khuẩn, khai báo thông tin từ vùng dịch, sau đó xác định.
Những trường hợp nào sẽ bắt buộc phải thực hiện các công tác về cách ly tập trung. Hiện huyện Đông Giang đã và đang kiểm soát chặt chẽ các tuyến đường cửa ngõ vào địa bàn với 4 chốt kiểm soát.
Góp phần giữ vững thế trận an toàn trước đại dịch cho địa bàn.
Nỗ lực bảo vệ vùng xanh của lực lượng công an được chính quyền, nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, góp phần đem lại sự an tâm, tin tưởng cho người dân.